Những đợt gió giật đã làm nhiều cây xanh, cột điện, đèn tín hiệu giao thông.
Pano áp phích ở thành phố Huế và các huyện thị xã trong tỉnh bị gãy đổ.
Từ sáng sớm, gió bão đã làm tốc mái sập nhiều công trình, nhà cửa của người dân.
Mặc dù chính quyền địa phương liên tục khuyến cáo, song ở Thừa Thiên Huế vẫn còn tình trạng.
Người dân trèo lên sửa nhà hoặc đi lại trên đường khi bão đang đổ bộ.
Nên đã để xảy ra những tai nạn không đáng có.
Tính đến 18 giờ hôm nay, có một người bị chết do cây gãy đè trúng.
Người khác bị thương, hơn 21.300 nhà bị sập và tốc mái.
Ngay sau khi bão tan, các lực lượng tại chỗ của Thừa Thiên Huế đã tích cực xuống đường thu dọn vệ sinh.
Giải phóng cây xanh bị gãy đổ, nối tuyến đường giao thông, sửa chữa.
Đấu nối hệ thống điện lưới, điện thoại, internet phục vụ người dân.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống bão lụt và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với những nhà bị sập, tốc mái nặng, bà con sẽ được bố trí ở tập trung trong thời gian sửa nhà.
Để không ai bị đói, rét và sống trong cảnh màn trời chiếu đất.